Trên chỉ biết ngồi co rúm trên giường, không dám phản kháng. Đáng nói, khi kết thúc đoạn clip, YouTuber công khai địa chỉ cá nhân và tuyên bố.
Nếu hôm nay mình xử lý sai vụ việc này thì nạn nhân có thể gọi đến công an khiếu nại.
Chỉ sau vài giờ chia sẻ, nhóm người trong kênh YouTuber Asin kết nối yêu thương.
Đã nhận về hàng loạt gạch đá từ cư dân mạng.
Theo họ, đoạn clip cho thấy hành vi cổ suý bạo lực, xem thường pháp luật Việt Nam.
Khi giữa ban ngày dám đến nhà riêng người khác để hành hung, đánh đập.
Chưa kể còn tự ý quay lại clip post lên mạng xã hội.
Nhằm mục đích câu view, làm ảnh hưởng đến danh dự và uy tín nạn nhân.
Dù chưa rõ việc thanh niên kia viết những gì, nhưng việc kéo đến nhà người khác như vậy.
Rồi hành hung là hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài bày tỏ bức xúc, không ít netizen mong muốn cơ quan chức năng.
Vào cuộc xử lý nghiêm nhóm giang hồ mạng này.
Liên quan đến cố ca sĩ Phi Nhung, được biết ngày 8 tháng 10.
Phi Nhung đã được hỏa táng tại Bình Hưng Hòa, tp hcm.
Do dịch bệnh đang diễn biến phức tạp nên lễ đưa tiễn ca sĩ Phi Nhung chỉ.
Diễn ra nhanh chóng, nhỏ gọn với sự tham gia của gia đình và những người thân cận.
Ngay sau đó, danh hài Việt Hương đã đứng ra lo giấy tờ và đưa tro cốt.
Cố ca sĩ Phi Nhung về Mỹ để tổ chức tang lễ.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, cần xử lý nghiêm hành vi côn đồ này.
Và nhóm YouTuber Asin đối mặt với ba tội danh rất nặng.
Vừa qua thì mạng xã hội đã chia sẻ một cái đoạn clip trên kênh YouTube Asin.
Kết nối yêu thương với nội dung đang xử lý một.
Thanh niên nói xấu ca sĩ Phi Nhung.
Thì theo cái chủ kênh YouTube Asim và hai người đàn ông khác.
Tìm đến phòng trọ của một nam thanh niên.
Vừa bước vào thì nam YouTube đã quát lớn.
Chỉ tay vào màn hình điện thoại, nói.
Và cái cách như này em muốn nổi tiếng đúng không?
Thì thanh niên lý nhí đáp lại.
Em đâu có muốn nổi tiếng gì đâu.
Tại nhà em cũng có người chết vừa.
Nói câu xong thì nam thanh niên đã bị YouTube xin.
Giáng thẳng cú tát vào mặt khiến nam thanh niên bị ngã ngửa ra.
Và sau đó giữa hai bên đã có những cái thái độ rất không đúng mực.
Đặc biệt là phía bên YouTube đã liên tiếp là chửi đánh nam thanh niên.
Gây ra một cái sự bất bình lớn trong dư luận xã hội.
Trước cái thái độ hung dữ của cái nhóm thanh niên.
Trước cái hành vi của cái nhóm thanh niên áp đáo tại gia như vậy thì.
Cái nam thanh niên này chỉ biết ngồi co rúm trên giường, không dám phản kháng.
Và điều đáng nói là sau khi kết thúc clip.
Thì nhóm YouTuber đã công khai cái địa chỉ thách thức.
Nếu sai, mình làm sai thì có thể nạn nhân gọi điện công an để khiếu nại. Thế thì dưới góc độ về pháp luật thì cái hành vi của những cái nhóm đối tượng này có bị xử lý và xử lý như thế nào? Thì theo quan điểm của tôi là luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, thấy rằng cái nhóm YouTuber này đã tự ý xông đến nhà nam thanh niên, áp đáo tại gia.
dạ còn tôi là nam thanh niên nên làm n bereich thxe